Từ ngày 6 tháng 10 ngày hôm nay, hệ thống một cửa thuế điện tử chính thức đi vào hoạt động.
Doanh nghiệp và người dân chỉ cần truy cập vào website duy nhất gdt.gov.vn để thực hiện tất cả các thủ tục hành chính về thuế.
Để kịp thời phục vụ hàng nghìn doanh nghiệp và hàng triệu hộ cá nhân kinh doanh.
Mô hình này cũng có 479 trung tâm hỗ trợ thủ tục thuế điện tử từ trung ương đến địa phương.
Việc triển khai hệ thống hỗ trợ thủ tục thuế điện tử sẽ tạo thuận lợi cho người nộp thuế.
Tiếp cận thông tin quy định về chính sách thuế, về quản lý thuế.
Cũng như dễ dàng thực hiện thủ tục thuế mọi lúc, mọi nơi, giảm bớt chi phí tuân thủ của người nộp thuế.
Tạo điều kiện tập trung nguồn lực vào hoạt động sản xuất kinh doanh của người nộp thuế.